Thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Đối với vi phạm của Ban Cán sự Đảng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các cá nhân có liên quan.
ban cán sự đảng bộ lao động thương minh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ có nhiều vi phạm, khuyết điểm trong tổ chức, mua, chuyển giao các bộ chương trình, đào tạo giáo viên dạy nghề.
Trong tham mưu ban hành, sửa đổi, tổ chức thực hiện đề án chuyển giao các bộ chương trình, đào tạo, bồi dưỡng giáo viên và cán bộ quản lý dạy nghề.
Đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm đề án 373.
Đề án phát triển trường nghề chất lượng cao, đề án 760.
Làm trái quy định pháp luật trong tổ chức thực hiện đặt hàng, tạo điều kiện cho Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC tham gia vào các gói thầu có giá trị lớn để thu lợi bất chính.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2011 đến 2016 mang tính hệ thống, kéo dài trong nhiều năm.
Là nguyên nhân dẫn đến các vi phạm, khuyết điểm trong thực hiện nhiều gói thầu đặt hàng từ năm 2011 đến năm 2017.
Nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn về thời gian, nguồn nhân lực và ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2016 đến 2021 vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật.
Của nhà nước về quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, không phát hiện được việc bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ tiếp tục có nhiều vi phạm, khuyết điểm.
Trong tham mưu sửa đổi, bổ sung tổ chức thực hiện đề án 371, đề án 761 trong tổ chức thực hiện các gói thầu do AIC và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái AIC thực hiện.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2016 đến 2021 mang tính hệ thống diễn ra trong thời gian dài.
Gây nguy cơ thất thoát lãng phí rất lớn về thời gian, nguồn nhân lực và ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý để bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ có nhiều vi phạm khuyết điểm, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Phạm Thị Hải Chuyền khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, để Bộ và một số tập thể cá nhân thuộc Bộ có nhiều vi phạm khuyết điểm, làm trái quy định pháp luật trong tổ chức thực hiện đặt hàng, tạo điều kiện cho công ty AIC tham gia các gói thầu, nguy cơ thất thoát lãng.
Rất lớn ngân sách nhà nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận xấu và làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Đồng chí Huỳnh Văn Tý khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn ngân sách nhà nước, gây dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vi phạm của một số đảng viên tại Đảng bộ các tỉnh Quảng Ngãi, Vĩnh Phúc, Đắk Lắk, Đắk Nông, Bình Phước.
Các đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk. Đặng Gia Dũng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông, Mai Lý Phước, tỉnh ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Tỉnh ủy Bình Phước đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của tổ chức Đảng và các cá nhân nêu trên.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đồng chí Đào Ngọc Dung.
Cảnh cáo các đồng chí Phạm Thị Hải Chuyền, Huỳnh Văn Tý và báo cáo đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Lê Viết Chữ.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ.
khiển trách ban cán sự đảng bộ lao động thương minh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Phạm Hoàng Anh, Doãn Hữu Long, Đặng Gia Dũng, Mai Lý Phước.
Đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, các già làng trưởng bản nghệ nhân, người có uy tín không ngừng nêu gương sáng cho con cháu và cộng đồng.
Thực sự là những nhân tố tích cực trong việc bảo tồn, phát huy, trao truyền các giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của dân tộc.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại buổi gặp mặt già làng trưởng bản nghệ nhân, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số vừa diễn ra vào chiều nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vui mừng, xúc động được gặp gỡ 128 ngọn lửa tiêu biểu là những già làng, trưởng bản, người có uy tín.
Những người luôn gương mẫu đi đầu trong thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực vận động đồng bào, giáo dục con cháu trong dòng họ và cộng đồng.
Tham gia bảo vệ các giá trị di sản văn hóa của dân tộc, là cầu nối truyền tải tâm tư, nguyện vọng của bà con dân tộc đến các cấp chính quyền.
Đó là những nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú, luôn nặng lòng với văn hóa truyền thống, văn hóa nguồn cội.
Cùng với biểu dương những kết quả quan trọng mà những già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín trên cả nước đóng góp.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chỉ rõ, trào lưu đô thị hóa nông thôn cùng với quá trình hội nhập, giao thoa giữa các nền văn hóa.
Đã làm không ít giá trị bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc có biểu hiện mai một.
Nhiều giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc ít người chưa được bảo tồn và phát huy đúng mức.
Có dân tộc đã không còn mô hình cư trú làng bản truyền thống, nhiều di sản bị xâm hại.
Việc phát triển công nghiệp văn hóa gắn kết khai thác văn hóa gắn với phát triển du lịch, gia tăng giá trị kinh tế.
Cải thiện đời sống chưa thực sự hiệu quả, thiếu cách làm mang tính đột phá.
Đặc biệt, những biểu hiện phi văn hóa, phản văn hóa diễn biến ngày càng phức tạp.
Một bộ phận lớp trẻ có biểu hiện xa rời bản sắc văn hóa dân tộc. Để thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò giữ lửa và truyền lửa của các già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và các bộ ngành cơ quan địa phương.
Tiếp tục nâng cao nhận thức, hoàn thiện thể chế, phát huy dân chủ trong phát triển văn hóa.
Huy động mọi nguồn lực, nhất là hợp tác công tư, khuyến khích sự tham gia tích cực của toàn dân, cộng đồng doanh nghiệp để phát triển văn hóa.
Phát triển mạnh mẽ các ngành công nghiệp văn hóa, khuyến khích mọi sự tìm tòi, tôn trọng tự do sáng tạo.
Cũng tha thiết mong muốn và tin tưởng rằng các già làng trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đạt được với quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn, hành động nhiều hơn.
Để khắc phục bằng được những cái khó khăn, tháo gỡ những cái vướng mắc, vượt qua những cái thách thức, không ngừng nêu gương sáng cho các con, các cháu, các thế hệ đi sau.
Và cộng đồng thực sự là những nhân tố tích cực trong việc bảo tồn, phát huy, trao truyền.
Gìn giữ các giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của dân tộc chúng ta.
Cùng với đó là nghiên cứu, hoàn thiện và triển khai hiệu quả chính sách ưu đãi để khuyến khích già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín.
Thực hiện hiệu quả chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng, Nhà nước, tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng nhau tô thắm nét đẹp của nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, khơi dậy mạnh mẽ khát vọng xây dựng đất nước hùng cường, thịnh vượng.
Người dân thêm ấm no, hạnh phúc, xứng đáng với truyền thống nghìn năm văn hiến và anh hùng của dân tộc ta qua các thời kỳ.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã làm việc với các nhà khoa học toán học liên quan đến sửa đổi.
Bổ sung quy chế tổ chức và hoạt động của Viện Nghiên cứu Cao cấp về Toán nhằm có thể có những cơ chế khuyến khích các nhà khoa học toán học của Việt Nam.
Viện Nghiên cứu cao cấp về toán trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Được thành lập năm 2010 và ra mắt quốc tế năm 2012 với vai trò nhiệm vụ thúc đẩy môi trường học thuật toán học Việt Nam.
Hỗ trợ đào tạo nhân tài, liên kết quốc tế trong toán học.
Viện là tổ chức khoa học công lập đặc thù, với mô hình tổ chức tách riêng, hoạt động quản lý và nghiên cứu khoa học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và viện đề xuất sửa đổi, bổ sung về quy chế và tổ chức viện nhằm bảo đảm viện hoạt động ổn định.
Khuyến khích và thu hút các nhà khoa học, nhân tài.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đồng tình với đề xuất cần có cơ chế đặc thù trong quản lý và tổ chức hoạt động của viện.
Tuy nhiên, một số cơ chế đặc thù trong tổ chức bộ máy mà viện đề nghị hiện chưa có trong các văn bản pháp luật hiện hành.
Đề nghị các bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Tài chính, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Nội vụ tham khảo thêm các mô hình quốc tế.
Từ đó nghiên cứu xây dựng văn bản bám sát quy định pháp luật hiện hành để trình lên cơ quan phê duyệt theo thẩm quyền về quy chế tổ chức của viện. Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Để nhiều ngành khoa học ứng dụng. Vì vậy, việc bảo đảm ưu tiên để phát triển toán học là điều hết sức cần thiết.
Trong giai đoạn tới, Viện Nghiên cứu cao cấp về toán cần xác định vai trò dẫn dắt, gắn kết với các nhà khoa học toán.
Để phát huy, phát triển thêm ngành toán học, đặc biệt là toán học ứng dụng, đồng thời cần chú trọng đào tạo toán học từ giáo dục phổ thông.
Trong bối cảnh giá vàng thế giới và trong nước đang đua nhau phá đỉnh.
Nghị định 24 về quản lý kinh doanh vàng sau hơn 10 năm đã bộc lộ nhiều bất cập.
Việc cần thiết đưa ra các giải pháp nhằm sửa đổi nghị định cho phép đấu thầu vàng miếng.
Nhập khẩu vàng để đưa thị trường vàng về quỹ đạo ổn định hơn và bền vững hơn đang là yêu cầu cấp thiết.
Vốn được coi là nơi trú ẩn của dòng tiền mỗi khi các kênh đầu tư khác có rủi ro.
Chỉ trong 4 tháng năm 2024, giá vàng thế giới đã tăng tới 16%.
Còn giá vàng nhẫn trong nước cũng đã tăng 25% so với thời điểm cuối năm 2023, phá mọi kỷ lục đã thiết lập trước đây.
Tình trạng vàng khan hàng, thậm chí cháy hàng bán ra với số lượng hạn chế đang diễn ra phổ.
tình trạng vàng khăn hàng thậm chí cháy hàng bán ra với số lượng hạn chế đang diễn ra phổ biến
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ đấu thầu vàng miếng SJC.
Với mục tiêu đưa giá kim loại này về sát hơn với thế giới.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc Ngân hàng Nhà nước chuẩn bị đấu thầu vàng miếng.
Thì đi kèm với đó cũng cho phép nhập khẩu vàng mới, có thể điều chỉnh chênh lệch giữa vàng trong nước và thế giới.
Về cái sửa đổi cái luật hay là cái văn bản pháp lý liên quan đến cái giá vàng tại cái thời điểm này.
Theo tôi đó là cái tín hiệu tích cực về cái phương diện lập chính sách.
Nó hướng tới cái sự phù hợp trong cái bối cảnh cũng như là trong cái điều kiện trong và ngoài nước hiện nay.
Về trên cái phương diện kinh tế học.
Và cái vấn đề nêu trên thì tôi cho rằng là chúng ta nên cái bãi bỏ cái chính sách độc quyền cái nhập khẩu vàng.
Tuy nhiên thì chúng ta nên tiếp tục và thực hiện các chính sách hỗ trợ nhằm chống vàng hóa trong nền kinh tế.
Tôi ủng hộ cho cái đồng tiền Việt Nam mạnh bằng cái chính sách tăng thuế nhập khẩu vàng càng cao càng tốt.
Điều này nó sẽ hạn chế tiêu tốn một cái lượng ngoại tệ cho cái nhập khẩu vàng không cần thiết.
Nó gây đô la hóa nền kinh tế và gây yếu cái đồng Việt Nam đồng.
Trong chỉ đạo mới nhất về thị trường vàng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Ngân hàng Nhà nước theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới trong nước.
Và chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng.
Để can thiệp kịp thời, xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước.
Và giá vàng miếng quốc tế chênh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Không ảnh hưởng đến tỷ giá, dự trữ ngoại hối nhà nước.
Không để xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Thưa quý vị, đầu tuần tới, thứ hai ngày 22 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước sẽ chính thức đấu thầu vàng miếng SJC.
Đây là thông tin được Ngân hàng Nhà nước đưa ra tại buổi họp báo thông tin.
Về kết quả điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng quý 1 năm 2024 vào sáng nay.
Ngay trong chiều ngày 19 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước thông báo chủ trương đấu thầu vàng miếng SJC.
Đến 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia.
Ngày 22 tháng 4 tới đây, Ngân hàng Nhà nước sẽ chính thức đấu thầu vàng miếng.
Việc này được kỳ vọng sẽ dần kéo giảm chênh lệch giá vàng trong nước và thế giới.
Thông tin thêm về việc cho phép nhập khẩu nguyên liệu vàng trang sức.
Vụ quản lý ngoại hối cho biết hiện đã cho phép nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Đối với doanh nghiệp sản xuất vàng trang sức mỹ nghệ.
Với doanh nghiệp có hợp đồng gia công sản xuất với nước ngoài.
Thì việc nhập khẩu vàng nguyên liệu vẫn đang được thực hiện và không có vướng mắc gì.
Còn lại các doanh nghiệp vàng chưa có hợp đồng gia công sản xuất với nước ngoài.
Thì ngân hàng nhà nước sẽ xem xét.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã có tờ trình Chính phủ về việc tổng kết Nghị định 24.
Về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, sau khi lấy ý kiến của các bộ ngành.
Chủ trương là sẽ sửa đổi Nghị định 24.
Hiện giá vàng tại Việt Nam chịu tác động lớn từ giá vàng thế giới.
Việc đấu thầu vàng miếng sẽ góp phần cung ứng thêm lượng vàng ra thị trường để đảm bảo cung cầu.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ hưởng ứng Ngày sáng tạo và đổi mới sáng tạo thế giới năm 2024.
Nhằm nâng cao nhận thức về vai trò của sáng tạo và đổi mới sáng tạo trong phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng xã hội bền vững và thúc đẩy sự phát triển mọi mặt của con người.
Ngày 21 tháng 4 hàng năm được Liên Hợp Quốc chọn làm ngày sáng tạo và đổi mới sáng tạo thế giới.
Đây là năm thứ ba Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ hưởng ứng Ngày sáng tạo và đổi mới sáng tạo thế giới.
Với mục tiêu tạo sức lan tỏa, ảnh hưởng mạnh mẽ đến nhận thức của các cơ quan, tổ chức, cộng đồng.
Kêu gọi các tổ chức cá nhân cùng chung tay thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thúc đẩy phát triển hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia với sự gắn kết chặt chẽ giữa khu vực nhà nước.
Khu vực sản xuất kinh doanh đầu tư, khu vực nghiên cứu, giáo dục, đào tạo và xã hội.
Nhân dịp này, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phát động nhiều hoạt động hưởng ứng.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển bền vững của đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp sáng tạo tại Việt Nam.
Thưa quý vị, sau nhiều người bị tạm dừng hoạt động ngày 19 tháng.
Trạm cấp nước Đạ Mơ Ri, thị trấn Đạ Mơ Ri, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Đã hoạt động trở lại để cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Tuy nhiên thì do nguồn nước khan hiếm nên việc cấp nước tại trạm cấp nước Đạ Mơ ri.
Cũng chỉ đáp ứng được khoảng 30% nhu cầu của người dân địa phương.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin, ngày 16 tháng.
4, nhà máy nước Đạ Huoai thuộc công ty cổ phần cấp thoát nước Lâm Đồng đã tạm ngừng cung cấp nước sinh hoạt.
Trong thời điểm mùa khô hạn trên địa bàn thị trấn Đạ Mơ ri.
Nguyên nhân là do suối Đạ Mơ Rê đã khô kiệt, không có nước để cung cấp cho trạm cấp nước sinh hoạt Đạ Mơ Ri.
Khiến hơn 700 hộ dân lâm vào cảnh thiếu nước trầm trọng.
Để trạm cấp nước vận hành trở lại, các cơ quan chức năng đã huy động hàng chục người.
Và phương tiện máy móc khơi thông lòng suối, đồng thời kéo hơn 600 mét ống đấu nối.
Từ thượng nguồn suối Đạ Mơ ri về trạm cấp nước Đạ Mơ ri.
Sau khi qua xử lý, nước được bơm tải theo hệ thống đường ống của trạm cấp nước đến các hộ dân.
Tuy nhiên, do tình hình khô hạn, nước khan hiếm nên lượng nước khai thác của trạm cấp nước còn hạn chế.
Chưa thể đáp ứng nhu cầu cùng lúc cho hơn 700 hộ dân đang sử dụng nguồn nước sạch sinh hoạt từ trạm cấp nước.

để bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân hiện tại địa phương đang tiếp tục vận chuyển tiếp nước miễn phí cho người dân
Theo tình huống giả định, khi phát hiện có điểm cháy tại khoảnh 72, người trực quan sát camera báo cáo về trạm bảo vệ rừng Long Phụng.
Để kiểm tra hiện trường, đồng thời báo động cháy cho Ban Chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng khu bảo tồn.
Để điều động các lực lượng tham gia chữa cháy.
Với sự chủ động, cơ động nhanh nhẹn ở các khâu tổ chức.
Sau khoảng 2 giờ triển khai các biện pháp chữa cháy rừng, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Buổi diễn tập nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm, tinh thần cảnh giác của các đơn vị chủ rừng.
và quần chúng nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng, nâng cao năng lực chỉ huy.
Kỹ năng, kỹ thuật chữa cháy tại chỗ, từ đó làm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại.
Về người và tài sản do cháy rừng gây ra, cũng như nâng cao khả năng phối hợp.
Giữa các lực lượng liên ngành công an, quân sự, kiểm lâm và đơn vị chủ rừng.
Trong chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Sáng nay, thành phố Hải Phòng đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đây là dịp để Hải Phòng tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Thành phố Hải Phòng có gần 2.500 anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã trực tiếp tham gia.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, những chiến thắng vang dội của quân và dân Hải Phòng kiến.
An đã góp phần cùng quân và dân cả nước giáng cho địch những thất bại nặng nề như trận tiến công.
Vào thị xã Kiến An ngày 21 tháng 4 năm 1953, trận tập kích tổng kho xăng dầu Thượng Lý.
mười tám tháng sáu năm một nghìn chín trăm năm mươi ba trận phá can cơ lốt từ ngày hai mươi tám tháng tám đến ngày mười chín tháng bảy năm một nghìn chín trăm năm mươi ba trận phá can
Clốt từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9 năm 1953, trận tập kích sân bay Đồ Sơn ngày 31 tháng 1 năm.
Chiến thắng Cát Bi rực lửa ngày 7 tháng 3 năm 1954. Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng đã.
Tặng quà cho 455 đồng chí thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực.
Tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ. Nhân kỷ niệm 1085 năm Ngô Quyền xưng vương và.
Định đô tại Cổ Loa, được sự chỉ huy, được sự chỉ đạo của Thành ủy Hà Nội.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội, Ban quản lý khu di tích Cổ Loa phối hợp với Ủy ban.
Nhân dân huyện Đông Anh tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền triển lãm, biểu diễn nghệ thuật truyền.
Thống tại khu di tích Cổ Loa. Mùa đông năm 938, Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán trong trận Bạch Đằng.
Nổi tiếng. Mùa xuân năm 939, Ngô Quyền tiến hành xây dựng một chính quyền hoàn toàn độc lập.
Bỏ chức tiết độ sứ, tự xưng vương hiệu, định đô ở Cổ Loa, kết thúc hơn 1.000 năm Bắc thuộc.
Mở ra một thời kỳ độc lập lâu dài của dân tộc Việt Nam. Việc Ngô Quyền chọn Cổ Loa làm đất định.
Đô mang ý nghĩa lịch sử lớn lao, Cổ Loa đã từng là kinh đô của nước Âu Lạc thời An Dương Vương.
Về đây là một sự kiện khẳng định đầy tự hào rằng chúng ta đã giành lại độc lập tự chủ. Với sự kiện.
Này, quốc thống dân tộc qua thử thách hơn 1.000 năm Bắc thuộc đã được nối lại với sự hưng khởi mới.
Triển lãm Ngô Quyền, anh hùng dân tộc kiệt xuất được chắt lọc từ các công trình nghiên cứu của các.
Nhà khoa học, các tư liệu, hình ảnh sưu tầm của Viện Viễn Đông Bác Cổ, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng.
Long Hà Nội, Ban quản lý khu di tích Cổ Loa, Ban quản lý di tích làng cổ Đường Lâm, Bảo tàng lịch.
Sử quốc gia, Bảo tàng Hải Phòng, tranh dân gian, tranh truyện, các sưu tập ảnh tư nhân để giới.
Thiệu, quảng bá đến công chúng, du khách trong nước và quốc tế, cộng đồng địa phương về công lao của.
Ngô Quyền như một lời tri ân tiền nhân, qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc cho nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác toàn diện nhà đấu giá Milan Pháp và.
Các đối tác tại Việt Nam với tinh thần nỗ lực đưa Việt Nam trở thành quốc gia có một thị trường đầu.
Giá tài sản nghệ thuật và tăng cường giao lưu Việt Pháp. Tại lễ ký kết giữa nhà đấu giá Meulen Pháp.
Với các đối tác Việt Nam, ông Alexandre Mullin, Chủ tịch nhà đấu giá Mullin cho biết, 95% tác phẩm. Donc il est temps, et c'était bien notre réflexion ici
Nghệ thuật Việt Nam được đấu giá ở châu Âu là do người Việt mua, trong khi kỷ lục đấu giá những.
Tác phẩm của Lê Phổ, Vũ Cao Đàm, Phạm Hậu, Mai Trung Thứ lại đạt được ở những nơi ngoài Việt Nam.
Do đó, việc xuất hiện nhà đấu giá Milan Pháp tại Việt Nam với những phiên đấu giá sẽ nâng tầm thương.
Hiệu và thúc đẩy thị trường nghệ thuật Việt. Nhà đấu giá Millen được thành lập năm 1928 tại Paris.
Đây là đơn vị nắm giữ ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo.
Triều Nguyễn hồi hương thành công về Việt Nam vào cuối năm 2000.
Sau lễ ký kết sẽ là phiên đấu giá quốc tế tác phẩm nghệ thuật Việt Nam dưới hình thức. C'est la voie royale.
Double song song hai đầu Việt Nam và Pháp được Milan tổ chức. Theo đó, toàn bộ tác phẩm.
Nghệ thuật trong phiên đấu giá đều có nguồn gốc Việt Nam. Các nhà đầu tư.
Nhà sưu tập Việt Nam có thể tham dự phiên đấu giá này từ Việt Nam qua điện thoại hoặc qua trực tuyến.
Thưa quý vị, chiều nay, Báo Nhân dân phối hợp với IB Group Việt Nam.
Tổ chức ra mắt MV Going Home, một sản phẩm âm nhạc đặc sắc quảng bá du lịch Việt Nam.
Trong MV Going Home, khán giả vừa được nghe tiếng kèn saxophone của nghệ sĩ Kenny G.
Vừa được chiêm ngưỡng các địa danh nổi tiếng của Hà Nội.
MV Going Home được ghi hình ngày 15 tháng 4, ngay sau đêm diễn bùng nổ Kenny G Live in Việt Nam của.
Nghệ sĩ kèn saxophone Kenny G tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội. Trong MV, khán giả đồng thời.
Được nghe tiếng saxophone trong bản nhạc quen thuộc.
Going Home của Kenny G và được chiêm ngưỡng các địa danh mang những giá trị văn hóa lịch sử của Hà.
Nội cũng như của Việt Nam. Với tư cách là một cơ quan báo chí lớn thì việc quảng bá về đất nước.
Con người Việt Nam nói chung cũng như là du lịch là cái trách nhiệm. Tuy nhiên, chúng tôi thấy rằng.
Là trong cái thời buổi hiện đại như thế này phải tạo ra cái gì đó thật là khác biệt. MV này ngoài cái.
Việc được phát trên cái nền tảng của báo Nhân dân thì còn được phát trên chính nền tảng của Kenny.
Tôi tin rằng là Việt Nam vốn đã được nhiều người ở trên thế giới biết đến như một địa điểm rất là.
Đẹp, rất là thân thiện thì bây giờ sẽ càng được biết đến nhiều hơn nữa. Với cảm xúc là của một.
Công dân Hà Nội, đặc biệt là một công dân rất đặc biệt là lãnh đạo Hà Nội. Và tôi tin rằng là những ai.
Là người Hà Nội, những người sống ở Hà Nội, những người yêu Hà Nội thì chắc là những cái xem cái MV này.
Cũng động đến cái sự rung động cái trái tim, cái tình cảm về Hà Nội của chúng ta.
Tại lễ ra mắt MV vào chiều ngày 19 tháng 4, ban tổ chức đã trao tặng MV Going Home cho lãnh đạo.
Thành phố Hà Nội, các tập đoàn du lịch, khách sạn, hãng hàng không, các đài truyền hình nhằm lan tỏa sản phẩm.
Âm nhạc đặc biệt này, góp phần quảng bá văn hóa, du lịch Việt Nam đến du khách trong nước và quốc tế.
những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự bốn mươi năm phút chiều của truyền hình nhân dân